Hưởng ứng tuần lễ nuôi con bằng sữa mẹ và tháng chăm sóc bà mẹ và trẻ em.
Mới đây, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức Ngày hội chăm sóc mẹ và bé.
Tại triển lãm, các chuyên gia đã tư vấn và cung cấp tới các bà mẹ mang thai đang nuôi con nhỏ.
Những thông tin hữu ích về nhóm các nguyên nhân gây trầm cảm.
Để từ đó giúp họ nhận diện được dấu hiệu của bệnh và có kế hoạch cũng như là định hướng cho mình.
Để tránh mắc bệnh trầm cảm.
Với thông điệp sữa mẹ là món quà vô giá mà tạo hóa ban tặng cho con người.
Là nguồn dinh dưỡng quý giá cho trẻ.
Ngày hội bao gồm các hoạt động như tọa đàm, hội chợ, tư vấn sức khỏe và giải trí cho mẹ và bé.
Bên cạnh đó, với mục đích chính là nâng cao nhận thức cho các bà mẹ.
Trong việc chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ nhỏ cũng như vai trò của sữa mẹ đối với sức khỏe của con trẻ.
Thông qua những hình ảnh nuôi con bằng sữa mẹ của những thế hệ phụ nữ Việt Nam từ xưa tới nay.
Tại triển lãm.
Sữa mẹ suối nguồn yêu thương.
Các chuyên gia đã tư vấn, cung cấp tới các bà mẹ mang thai và đang nuôi con nhỏ những thông tin hữu ích.
Về nhóm các nguyên nhân gây trầm cảm.
Để từ đó giúp họ nhận diện được dấu hiệu của bệnh.
Và có kế hoạch cũng như định hướng cho mình để tránh mắc bệnh trầm cảm.
Chúng tôi cũng đã có rất nhiều những cái biện pháp.
Và chúng tôi cũng đã có rất nhiều những hoạt động để hỗ trợ cho chị em.
Cái điều quan trọng nhất mà chúng tôi thấy rằng là để giảm tải những cái tình trạng như vậy.
Thì người phụ nữ và đặc biệt là các bà mẹ phải có kiến thức để mình đối phó với những cái căng thẳng.
Ở Việt Nam chúng ta bây giờ thống kê thì thấy là cái mức độ là nó cũng có vẻ là tăng hơn so với trước đây.
Tôi cũng phải đến cả gần một nửa các bà mẹ sau sinh là hay bị trầm cảm.
Một cái nguyên nhân nữa cũng có thể gặp là đấy là do vấn đề về bệnh lý về di truyền.
Và thường những cái trường hợp đấy là đời mẹ, đời bà cũng có thể là bị trầm cảm sau sinh.
Nhưng mà cái nguyên nhân mà hay gặp nhất thì đấy là vấn đề là do.
Thiếu cái sự quan tâm.
Người mẹ cảm thấy là bị stress do là thiếu cái sự quan tâm, thiếu cái sự đồng cảm của gia đình, của người thân, của người xung quanh.
Và cái việc đấy thì làm cho người mẹ là dễ bị tăng cái khả năng trầm cảm.
Theo thống kê tại Việt Nam, tỷ lệ phụ nữ sau sinh mắc bệnh trầm cảm chiếm tới gần 35%.
Nguyên nhân chủ yếu là do thiếu kiến thức, hệ thống y tế chưa có dịch vụ chăm sóc sức khỏe tâm thần cho phụ nữ sau sinh.
Và quan trọng hơn hết là chưa có được sự phối hợp quan tâm.
Chia sẻ của người thân và gia đình, đặc biệt là người chồng.